các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo khi hình thế gây mưa hoàn toàn suy yếu, thời tiết sẽ chuyển sang trạng thái nắng nhiều và nền nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Nhiều nơi bắt đầu xuất hiện nắng nóng khi nhiệt độ cao nhất trong ngày tăng lên mức là 35 cho đến 36 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận thì cũng có xu hướng tăng dần lên nhiệt.
Do trời ít mây nên còn cao hơn so với các địa phương phía Bắc và chủ yếu từ 33 cho đến 36 độ.
Thời tiết ở Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay và 2 ngày tiếp theo không có nhiều thay đổi.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến.
Là từ 29 cho đến 32 độ ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ là 31 cho đến 34 độ.
Tuy nhiên, bà con lưu ý vào thời điểm chiều tối, những cơn mưa rào và rông vẫn có thể xuất hiện rải rác với lượng là từ 10 cho đến 15 mm.
Trong cơn rông, đôi lúc có thể kèm theo cả sấm sét, lốc xoáy và gió giật mạnh nên khá nguy hiểm.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm huyện đảo Hoàng Sa phổ biến có gió Tây Nam cường độ trung bình cấp 4.
Nhưng lại có mưa rào và rông rải rác, làm tầm nhìn xa hạn chế từ 4 đến 10 km trong mưa.
Và còn có thể kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này nên lưu ý.
Khu vực biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa.
Thì thịnh hành gió Tây Nam cấp 4, 5 với sóng biển cao từ 1 cho đến 2 mét.
Thời tiết không có nhiều nguy hiểm nên các hoạt động hàng hải có thể diễn ra bình thường.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.